Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép xảy ra trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh từ năm 2016 cho đến nay. Việc khởi tố trên cơ sở điều tra xác minh.

đơn vị vừa quyết định khởi tố vụ án hình sự liên quan đến hành vi tổ chức môi giới người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép
Kịp thời thông tin tuyên truyền về các quy định xuất nhập cảnh đến với người dân.
Trọng tâm là tuyên truyền các nguy cơ rủi ro khi xuất cảnh trái phép đi lao động, làm thuê ở nước ngoài để nâng cao nhận thức và ý thức của người dân nơi đây.
Có mặt tại một buổi tuyên truyền pháp luật tại thôn Cốc Nghè, xã Cổ Linh, huyện Bắc Nẵm.
Nhiều vấn đề về tình trạng xuất cảnh trái phép và những rủi ro tiềm ẩn của tình trạng này đã được truyền tải đến nhân dân.
Hoạt động tuyên truyền giáo dục pháp luật như thế này trở thành cầu nối đưa các chủ trương, chính sách, pháp luật của nhà nước đến với các tầng lớp nhân dân.
Để mọi người thêm hiểu biết về pháp luật, qua đó nhằm xây dựng ý thức tôn trọng, thực thi pháp luật, giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở.
Công an huyện Pác Nặm cũng như là lực lượng an ninh cũng đã xây dựng kế hoạch và thường xuyên bám nắm địa bàn và tăng cường xuống cơ sở.
Đặc biệt là thông qua các buổi tuyên truyền, các buổi họp thôn thì lực lượng chúng tôi đều có mặt và tuyên truyền cho bà con nhân dân chấp hành đúng theo đường lối chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tôi tuyên truyền bà con là nếu mà đi làm thuê thì không được vượt biên xuất cảnh trái phép để đi lao động Trung Quốc.
Nếu mà đi Trung Quốc thì nó sẽ có nhiều cái để ảnh hưởng đến bà con.
Ví dụ là như đi làm ấy thì bên kia người ta không trả tiền cho mình.
Mình đi làm 1-2 tháng thì về cũng làm không đâu, chả được cái gì.
Lúc đầu thì bà con không nghe, nhưng mà sau đó thì tôi tuyên truyền cho bà con thì bà con cũng hiểu và biết.
Sau đó thì sẽ hạn chế dần dần mà không đi.
Thì tới bây giờ thì bà con nó không đi rồi.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2019 đến nay, tại tỉnh Bắc Kạn đã có 572 trường hợp công dân xuất cảnh trái phép đi lao động làm thuê.
103 trường hợp bị bắt trao trả về Việt Nam.
Công nhân vắng mặt tại địa phương nghi xuất cảnh trái phép.
Và đã có hai trường hợp bị chết khi xuất cảnh trái phép đi lao động.
Lực lượng chức năng đã phối hợp tổ chức tuyên truyền tại hơn 450 thôn bản, thu hút hơn 8.000 lượt người tham gia.
Qua đó, kịp thời thông tin tuyên truyền về các quy định xuất nhập cảnh đến người dân.
Trọng tâm là tuyên truyền các nguy cơ, rủi ro khi xuất cảnh trái phép đi lao động, làm thuê ở nước ngoài để nâng cao nhận thức, ý thức của người dân.
Với chính quyền cơ sở rồi công an các huyện thì bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đầu tiên là chúng ta tăng cường tuyên truyền về luật xuất nhập cảnh để bà con nắm.
Thứ hai nữa là tuyên truyền phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại những cái xã, những cái điểm mà đông người dân xuất cảnh trái phép.
Để từ đó bà con nhận thức được cái tình trạng, cái việc mình xuất cảnh trái phép là vi phạm pháp luật.
Cho cái tính mạng cũng như là đảm bảo về cái quyền lợi của họ.
Khi sang bên kia thì nó cũng có cái.
Khó khăn nhất định trong cái việc họ đi lại.
Chính vì vậy là chúng tôi phân công cho cán bộ công an cũng như là các thôn.
Và đặc biệt là công tác tuyên truyền của cán bộ tư pháp xã.
Phân công là công an viên phải đến tận nhà để tuyên truyền người ta về cái.

để làm sao ngăn lừa giảm thiểu
Cái việc xuất khẩu lao động trái phép của mình sang bên Trung Quốc để làm sao ngăn ngừa, giảm thiểu cái rủi ro cho nhân dân của địa phương.
Dù đã có những cảnh báo về những hệ lụy khôn lường từ việc xuất cảnh trái phép.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn đánh cược số phận của mình và coi đây là một cơ hội đổi đời.
Do vậy, để giải quyết triệt đề, căn bản, bền vững vấn đề xuất cảnh trái phép đi lao động.
Rất cần sự vào cuộc chung tay của các cấp, các ngành, các địa phương.
Đồng thời cần có những chính sách trong phát triển kinh tế tại địa phương.
Quan trọng hơn, người dân cần tỉnh táo, nắm vững pháp luật và cân nhắc kỹ lưỡng.
Trước khi xuất cảnh lao động để không phải nhận những hậu quả đáng tiếc.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Duy Anh.
trú tại xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Trần Thị Thành, trú tại phường Hưng Phúc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Và Hồ Thị Hằng, trú tại Trường Thi, thành phố Vinh.
Và Trần Thị Hà trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Cả bốn đối tượng này đều trong đường dây liên quan tới việc lừa đảo hàng trăm người đi xuất khẩu lao động qua Australia.
Trong đó Lê Duy Anh với vai trò là giám đốc Trung tâm Đào tạo Tư vấn Du học Chấn Hưng.
Có trụ sở đóng tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, được xác định là người cầm đầu.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, tháng 9 năm 2015 đến tháng 1 năm 2016.
Các đối tượng đã nhận hàng trăm nghìn đô la Mỹ để làm thủ tục xuất cảnh qua Úc cho hơn 400 người đi xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên, đến nay chưa một lao động nào được xuất cảnh.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 8 bị cáo trong vụ án giết người, cố ý gây thương tích.
Xảy ra do tranh chấp đất lâm nghiệp rừng, đất lâm nghiệp từng gây xôn xao dư luận tại tỉnh Đắk Lắk.
Do có xảy ra tranh chấp đất đai giữa gia đình bà Phạm Thị Phượng và ông Đặng Văn Hà.
Ngày 5 tháng 12 năm 2017, khi anh Nguyễn Văn Hoàng, con trai của bà Phượng, đang san ủi đất.
Trên phần đất hiện mà nhà bà Phượng đang canh tác thì bị Đặng Văn Sơn, con trai của ông Đặng Văn Hà, mang dao đến chém gây thương tích 5%.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2017, người của nhóm ông Hà kéo đến cày xới trên diện tích đất mà bà Phượng đang canh tác.
Lúc này bà Phượng cùng với hai người con trai và khoảng 30 đến 40 người mang theo cuốc xẻng gậy gộc đến để giành lại đất.
Nhóm của bà Phượng lao vào tấn công nhóm của ông Hà, hậu quả là một người trong nhóm của ông Hà tử vong và 7 người khác bị thương.
Từ kết quả điều tra của cơ quan công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã truy tố tổng cộng 8 bị can trong nhóm bà Phượng cùng về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Thưa quý vị, vừa được nhận vào làm người giúp việc của một gia đình trên địa bàn quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhưng Lê Thị Xí trú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện hành vi trộm cắp một lượng tài sản.

An quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng trên để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó vào đầu tháng 10, một người dân ở phường Hải Châu 2, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trình báo cơ quan chức năng về việc bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm bị mất, trong kết sắt của gia chủ có nhiều tài sản với tổng giá trị khoảng 300 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Hải Châu đã xác định được Xí là người gây ra vụ trộm cắp trên.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Xí, cơ quan công an đã phát hiện 4,5 lượng vàng 4 số 9 và 13,8 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan công an, Xí thừa nhận lợi dụng lúc chủ nhà không để ý đã cậy phá tủ, lấy trộm toàn bộ tài sản rồi bỏ trốn về quê nhà.
Hiện tại vụ việc đang tiếp tục được công an quận Hải Châu củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội mua bán người.
Đối tượng Thào Mí Nhù, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Phiêng Đáy, xã Phiêng Luông, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
và đối tượng sùng a thái sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám hộ khẩu thường trú tại bản cà lạp thái
Hộ khẩu thường trú tại bản Cà La Pá, xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Còn về tội trốn thi hành án, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vàng Tầng Sáng, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại bản Na Côm, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị.
Cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.